hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Tử thi. Kết quả cho thấy ông Thiên đã bóp cổ giết chết vợ trong đêm. Đến sáng ngày hôm nay, ông ra chuồng bò và treo cổ tự tử. Thưa quý vị và các bạn, do mâu thuẫn tiền bạc, đối tượng đã cầm dao truy sát vợ chồng em gái và người cháu rể khiến một người chết và hai người bị thương.
Vụ án vừa xảy ra vào tối qua tại thị trấn Chùa Hang, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Vào khoảng 18 h 30 phút ngày 14 tháng 9, Bùi Xuân Hồng sinh năm 1958, trú tại phường Thịnh Đán, thành phố Thái Nguyên, tới nhà em gái ruột của mình là Bùi Thị Hà để giải quyết mâu thuẫn đi vay nợ.
Khi đi, Hồng đem theo một con dao nhọn để trong túi quần, một con dao bầu và một khẩu súng các pin có chứa 3 viên đạn đựng trong bao đựng vợt cầu lông cùng một chai xăng.
Tới nơi, trong nhà có bà Hà, ông Nguyễn Văn Thành chồng bà Hà và anh Nguyễn Thành Vương con rể bà Hà.
Sau khi có lời nhắc về khoản tiền mà anh Vương đang nợ, Hồng đã dùng dao nhọn đâm nhiều nhát vào người anh Vương, khiến anh Vương gục ngã xuống.
Trong lúc giằng co, Hồng dùng dao đâm bà Hà và ông Thành, hậu quả bà Hà tử vong, anh Vương và ông Thành bị nhiều nhát dao vào người và được đưa đi cấp cứu.
Theo các bác sĩ, hai nạn nhân Nguyễn Văn Thành và Nguyễn Thành Vương nhập viện trong tình trạng đa chấn thương.
Sau khoảng 5 giờ phẫu thuật, hiện tại bệnh nhân Nguyễn Thành Vương đã ổn định, còn bệnh nhân Nguyễn Văn Thành vẫn đang được điều trị tích cực.
Được biết là trong năm 2016 và 2017, gia đình bà Hà có vay tiền của Hồng nhiều lần với tổng số tiền 3,6 tỷ đồng.
Sau nhiều lần đòi tiền không được, Hồng đã nảy sinh ý định giết người, sau đó tự tử. Hiện đối tượng đã bị cơ quan công an bắt giữ và vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Mới đây, Công an huyện Thạch Thất vừa triệt phá một đường dây ổ nhóm tổ chức đánh bạc và cho vay tín dụng đen lớn nhất từ trước đến nay tại Hà Nội.
Bước đầu xác định con số nợ của đường dây này đã lên đến hàng nghìn người. Số tiền qua điều tra trong những ngày gần đây lên tới hơn 60 tỷ đồng.
Thế nhưng nhiều người sẽ phải giật mình khi khung hình phạt cho loại.
Tội phạm này hiện nay còn chưa tương xứng với những hệ lụy mà nó gây ra cho xã hội.
Số lượng con nợ lên đến cả nghìn người, với đủ loại tài sản thế chấp khác nhau, ô tô, sổ đỏ, sổ bảo hiểm cùng hàng loạt tài sản giá trị khác.
Thế nhưng với lãi suất cắt cổ từ 50 đến 180% một năm cho vay thế chấp, hàng trăm phần trăm với hoạt động bốc họ.
Không ít tài sản giá trị lớn của người dân đã rơi vào tay các đối tượng trong đường dây tín dụng đen do Nguyễn Kim Tiến ở Thạch Thất cầm đầu.
Cái tội này thì nó là bức xúc rồi, nhưng mà cái chế tài thì nó còn rất là chưa có đủ sức răn đe.
Thì cái này mức độ cao nhất cũng chỉ đến khoản 2 điều 201 Bộ luật Hình sự là mức án là 3 năm tù. Báo cáo gì đấy.
Đấy thì làm sao có đủ sức răn đe được.
Với cái như này các đồng chí biết là nó phá hoại biết bao nhiêu gia đình.
Lãi suất từ như thế, từ đến hàng trăm phần trăm như thế.
Bốc họ thì.
Hôm qua ngân hàng thử tính, chúng tôi cũng nhờ ngân hàng tính xem lãi suất của họ bao nhiêu.
Ngân hàng trả lời là họ nó hàng trăm phần trăm.
Thực tế theo luật hình sự hiện hành thì đây được xem là tội phạm ít nghiêm trọng.
Hình phạt cao nhất cũng chỉ có 3 năm tù và tối đa số tiền phạt cũng chỉ đến 200 triệu đồng.
Đây là một trong những bất cập hiện nay khiến cho hoạt động điều tra xử lý loại tội phạm này gặp rất nhiều khó khăn.
Rất khó có thể truy xét được đối tượng cầm đầu đường dây.
Mà đa phần chỉ là các chi nhánh nhỏ lẻ sẵn sàng đứng ra nhận tội khi bị bắt giữ.
Về mặt pháp luật để xử lý hình sự đối với các tội phạm liên quan đến tội cho vay lãi nặng.
Thì rõ ràng là bây giờ hiện nay cũng cái liên ngành hoặc là hội đồng thẩm phán.
Hoặc là các cơ quan tiến hành tố tụng ở trung ương cũng chưa có một cái hướng dẫn thống nhất.
Cho nên là có rất nhiều các cái quan điểm khác nhau trong cái cách tính lãi suất.
Cách tính lợi nhuận, thu lợi bất hợp pháp.
Vân vân, cho nên là để cho các cái địa phương nó cũng gặp khó khăn.
Một cái vấn đề nữa là liên quan đến cái hoạt động của chúng ta là cái gì?
Như các đồng chí đã biết là tội phạm hoạt động tín dụng đen.
Thì nó gắn liền với hoạt động của tội phạm có tổ chức.
Thế nhưng mà trong cái điều 201 thì nó là cái tội phạm ít nghiêm trọng.
Khung hình phạt cao nhất chỉ có 3 năm tù thôi.
Cho nên đa phần các địa phương là cái việc áp dụng biện pháp ngăn chặn rất là khó khăn.
Cho nên mà muốn điều tra mở rộng và làm rõ các đối tượng cầm đầu đứng đằng sau các cái tổ chức tín dụng này, tín dụng đen này.
Thì rất là khó khăn, cho nên chúng ta cũng cần phải có những cái tháo gỡ.
Hiện nay, người cho vay với lãi suất cao gấp 5 lần mức lãi suất cao nhất.
Quy định trong bộ luật dân sự là 20% một năm thì mới bị xử phạt hình sự.
Và mức án cũng chỉ có 3 năm tù.
Thực tế này đòi hỏi các cơ quan chức năng cần nhanh chóng ban hành các văn bản hướng dẫn.
Khắc phục khó khăn vướng mắc trong hoạt động điều tra xử lý cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự.
Cũng như ban hành các văn bản sửa đổi bổ sung luật dân sự năm 2015 cho phù hợp với thực tế.
Có như vậy mới dần ngăn chặn hiệu quả loại tội phạm này, đảm bảo an ninh trật tự.
Tạo điều kiện cho phát triển kinh tế.